Ngày 14 tháng 8, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Võ Ngọc Xiên, 30 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó trên đường tuần tra ở khu vực đường Trần Phú, công an huyện Nhân Trạch phát hiện Xiên đang đứng cùng bạn gái.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện 6 gói ma túy có trọng lượng hơn 5,7 gram, một khẩu súng màu đen được cất giấu trong xe máy.
Vụ việc đang được công an huyện Nhân Trạch tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.